Sở Y tế tp hcm đang phối hợp phòng an ninh chính trị nội bộ công an thành phố.
Vào cuộc xác minh thông tin một bác sĩ nhường máy thở của ba mẹ để cứu sản phụ mang song thai.
Đã lan truyền trên mạng xã hội.
Tối 7 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện nội dung chia sẻ của một người tên Trần Khoa.
Được cho là bác sĩ sản phụ khoa.
Theo đó, người này đã quyết định nhường đi chiếc máy thở của ba mẹ mình đang dùng.
Cho một sản phụ đang cần.
Người này sau đó đã kìm nỗi đau mất người thân trực tiếp vào phòng mổ phẫu thuật.
Thành công cho sản phụ sinh đôi này. Sau khi đăng tải, thông tin này được chia sẻ.
Với tốc độ chóng mặt.
Sở Y tế tp hcm đã tiến hành xác minh thông tin, kết quả ghi nhận đây là thông tin giả mạo.
Theo các quy định hiện hành, nhân viên y tế hoặc người thân không được phép tự ý rút ống thở.
Bệnh nhân khi đang được điều trị, kể cả việc quyết định rút ống thở cho bệnh nhân.
Đang điều trị thở máy trong trường hợp cai máy thở phải được đảm bảo thực hiện.
Theo quy trình thông qua hội đồng chuyên môn để quyết định.
Hiện Sở Y tế thành phố đang phối hợp với các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra xác minh.
Và xử lý theo quy định pháp luật.